Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Vũ Luân, trú tại ấp Sa Tô, xã Khánh Bình, huyện An Phú về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 9 tháng 6, Phan Vũ Luân điều khiển xe máy chạy hướng từ xã An Phú, thị trấn Long Bình. Khi đến địa phận xã Quốc Thái, phát hiện một nữ sinh đang chạy xe máy cùng chiều có một chiếc điện thoại iPhone, Luân liền bám theo đến khu vực vắng người và áp sát giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo, Công an xã Khánh Bình, huyện An Phú đã nhanh chóng triển khai lực lượng truy bắt đối tượng cùng tang vật. Hiện Công an huyện An Phú đang củng cố hồ sơ, đưa đối tượng ra truy tố trước pháp luật.